Liên quan đến việc mới phát hiện thêm một ca nhiễm COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa tổ chức ra quân tổng kiểm tra.
Giả soát các cơ sở lưu trú, nhà trọ, khách sạn trên địa bàn toàn thành phố.
Qua kiểm tra đã phát hiện một số trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Trong thời gian qua, trên địa bàn Quảng Nam và Đà Nẵng đã phát hiện hàng chục trường hợp.
Người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Việc người nước ngoài nhập cảnh trái phép rất có thể tăng nguy cơ lây nhiễm covid trong cộng đồng.
Do đó trong đợt này, Công an thành phố Đà Nẵng sẽ tập trung rà soát toàn bộ các cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Nhất là các khu vực trước đây có nhiều người nước ngoài lưu trú.
Đồng thời, khuyến cáo các cơ sở lưu trú chủ động khai báo thông tin và đăng ký tạm trú cho khách.
Nếu phát hiện trường hợp bất thường, phải thông báo cho cơ quan chức năng gần nhất.